Tại Hà Nội, Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập.
Năm 1967, năm 2017 và đón nhận huân chương lao động hạng nhì do Chủ tịch nước trao tặng.
Cùng với đó, giáo sư tiến sĩ khoa học Tô Ngọc Thanh, Chủ tịch Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam.
Cũng vinh dự đón nhận huân chương độc lập hạng nhì.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam.
Trở thành đội ngũ của hơn 1.000 hội viên, hoàn thành về cơ bản nhiệm vụ chiến lược của mình là sưu tầm, nghiên cứu, bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa văn nghệ các dân tộc Việt Nam. Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cho biết. Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam đã thực sự trở thành một trong những đội quân chủ lực góp phần bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa văn nghệ.
Mang đậm bản sắc dân tộc đã được ông cha ta sáng tạo và giữ gìn trong suốt mấy nghìn năm lịch sử.
Với những thành tích đó, Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam đã được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều danh hiệu cao quý.
Nhân dịp này, một lần nữa thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi nhiệt liệt chúc mừng.
Ghi nhận và cảm ơn những đóng góp cống hiến to lớn đối với đất nước của đội ngũ những nhà nghiên cứu văn hóa văn nghệ dân gian.
Đã giành được trong suốt chặng đường 50 năm qua.
Cho đến thời điểm này, Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam đã sưu tầm nghiên cứu và biên soạn gần 4.000 công trình.
Xuất bản 2.500 công trình chọn lọc, phong tặng danh hiệu nghệ nhân dân gian cho 600 nghệ nhân dân gian.
Cũng tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Đại diện lãnh đạo Đảng và Nhà nước giao nhiệm vụ cho Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam.
Đảng và Nhà nước, nhân dân luôn dành sự quan tâm đặc biệt chăm lo xây dựng đội ngũ văn nghệ sĩ Việt Nam nói chung.
Những nhà nghiên cứu văn hóa văn nghệ dân gian nói riêng ngày càng lớn mạnh toàn diện.
Tôi tin tưởng rằng với truyền thống tốt đẹp và những kinh nghiệm phong phú đã tích lũy được trong 50 năm qua.
Đội ngũ những nhà nghiên cứu văn hóa văn nghệ dân gian Việt Nam sẽ hoàn thành sứ mệnh cao cả là.
Người nghệ sĩ, chiến sĩ trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Với những đóng góp to lớn cho công cuộc sưu tầm, nghiên cứu, bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa văn nghệ các dân tộc.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Đã trao huân chương lao động hạng nhì cho Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam.
Và huân chương độc lập hạng nhì cho giáo sư, tiến sĩ khoa học Tô Ngọc Thanh, Chủ tịch Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam.